Tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị đoàn kết toàn dân lần thứ 8 năm 2019.
Từ năm 2014 đến nay, lực lượng vũ trang tỉnh và các đơn vị quân đội đóng trên địa bàn tỉnh đã thực hiện tốt vai trò chức năng là đội quân chiến đấu.
Đội quân công tác tích cực công tác làm tốt tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện nghiêm đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tham gia xây dựng cơ sở chính trị của địa phương vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Lực lượng vũ trang tỉnh và các đơn vị quân đội đóng trên địa bàn tỉnh đã huy động được hơn 51.000 ngày công.
Và hơn 1.000 lượt phương tiện tham gia làm mới, sửa chữa nâng cấp hơn 100 cây số đường bê tông, 21 cây số đường cấp phối, nạo vét hàng chục ngàn mét.
Kênh mương nội đồng, hỗ trợ gần 1 tỷ đồng xây dựng 19 nhà đồng đội, 18 nhà tình nghĩa, nhà đại đoàn kết và nhà tình thương.
Qua đó góp phần xây dựng vành đai an toàn, đơn vị an toàn, xây dựng khu vực phòng thủ tỉnh, huyện ngày càng vững chắc.
Củng cố xây dựng mối quan hệ đoàn kết quân dân ngày càng bền chặt, xây dựng hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới luôn tỏa sáng.
Tạo được lòng tin đối với cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Hội nghị đã đóng góp nhiều ý kiến về bài học kinh nghiệm thực tiễn trong thực hiện công tác đoàn kết quân dân ở địa phương, đơn vị trong thời gian vừa qua.
Nhân dịp này, tỉnh đã tặng bằng khen cho 7 tập thể và 10 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện công tác đoàn kết quân dân.